Tại thành phố Đà Nẵng, được tổ chức 3 năm một lần nhằm mục đích cầu cho quốc thái dân an.
Mưa thuận gió hòa, mùa đầy tôm cá, lễ hội cầu ngư Nại Hiên được tiến hành.
Tại âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Lễ hội năm nay càng ý nghĩa hơn khi được tổ chức trùng với giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội cầu ngư Nại Hiên diễn ra trong 4 ngày, bắt đầu từ ngày 22 tháng 4 đến ngày 25 tháng 4.
Trong tháng 3 âm lịch hàng năm, ban tổ chức sẽ chọn ngày có thời tiết thuận lợi.
Để làm lễ. Ngoài mục đích cầu mưa thuận gió hòa, lễ hội cũng là dịp.
Để các thế hệ quần tụ chung vui, đồng thời giáo dục con cháu về truyền thống.
đã có từ hơn 200 năm trước.
Đối với lại thế hệ con cháu mà nghề cá đó, để cho nó biết được là gốc gác cội nguồn.
Tâm linh văn hóa của người biển, và đồng thời nó cũng khuyên cho mấy cháu nó thấy được.
Và nó gìn giữ, phát huy, giữ gìn cái bản sắc văn hóa, tâm linh của người biển của địa phương.
phương nguyễn nguyễn nguyễn
Phường Nại Hiên Đông nằm gần cửa biển Đà Nẵng.
Nghề đi biển ở đây đã tồn tại qua nhiều đời và ngày càng phát triển mạnh.
Đến nay, tại phường đã thành lập được nghiệp đoàn nghề cá với hơn 300 chiếc thuyền.
Chủ yếu là đánh bắt xa bờ, công suất bình quân từ 240 cv.
Vài năm gần đây, nguồn hải sản ngày càng ít đi.
Nhưng những ngư dân ở Nại Hiên vẫn kiên trì vươn khơi bám biển.
Hiện nay là nhà nước có những cơ chế hỗ trợ cho cái khoa học nghề biển.
Thế thành thử là cái lớp ngư dân hiện nay người ta bám trụ lại.
Thì nói chung là người ta làm ăn có doanh thu, ngư trường hiện nay nó còn kiệt.
Cho nên gì nó cũng có một phần luôn.
Thì người ta phải chuyển sang hướng là đánh bắt kiêm nghề.
Tổ chức những chuyến biển ở trên biển.
Khi mà thất bại thì người ta tổ chức một cái nghề gì đó ở trên biển.
Để đem lại.
Ví dụ như là người ta hồi xưa là người ta đánh vây đêm.
Là một mặt thôi.
Bây giờ người ta đánh bắt bên Nga.
Kim cả về đêm.
Người ta dùng ánh sáng để bắt.
Nó có ban đêm nữa.
Tận dụng cái thời gian còn lại ở trên biển để người ta tổ chức nghề.
Để mà tổ chức những chuyến biển là thành công.
Năm nay, chương trình cả phần lễ và phần hội.
Được tổ chức mang đậm nét văn hóa của cư dân vùng biển.
Đây cũng là dịp để ngư dân thể hiện tấm lòng tri ân.
Các thế hệ tiền nhân.
Người có công gìn giữ và phát triển nghề cá.